Với hiện trạng quy hoạch tại các thành phố lớn, đặc biệt là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh trong gần 2 thập kỷ qua đang đặt ra những thách thức lớn trong 5, 10 năm tới.
Để có hình ảnh đô thị phát triển bài bản, điều cần thiết hiện nay phải có sự điều chỉnh, giám sát chặt chẽ từ các cơ quan quản lý về quy hoạch và điều chỉnh quy hoạch.
Nếu chúng ta không siết chặt công tác quy hoạch, quản lý ngay từ bây giờ thì rất có thể những đô thị kiểu mẫu hiện nay sẽ trở thành gánh nặng cho các thế hệ mai sau.